Hôm qua mùng 2 tháng 6 tại Trung tâm Văn hóa Điện ảnh và Triển lãm tỉnh Nam Định, Bộ Công an đã tổ chức khai mạc Hội diễn nghệ thuật quần chúng Công an Nhân dân lần thứ 11 khu vực 3 năm 2020 với chủ đề 75 năm sáng mãi niềm tin.
Dự khai mạc có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Được tổ chức từ ngày 2 đến ngày 5 tháng 6 với sự tham gia góp mặt của gần 600 diễn viên, nghệ sĩ đến từ 15 đoàn nghệ thuật quần chúng thuộc công an các đơn vị địa phương Đà Nẵng, Bắc Ninh, Ninh Bình, Thái Bình, Hưng Yên, Hà Nam, Vĩnh Phúc, Hải Dương, Quảng Trị, Thanh Hóa, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Học viện An ninh Nhân dân, Đại học Kỹ thuật Hậu cần và đoàn chủ nhà Công an tỉnh Nam Định.
Phát biểu khai mạc hội diễn, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Hội diễn nghệ thuật quần chúng Công an Nhân dân lần thứ 11 với chủ đề 75 năm sáng mãi niềm tin là hoạt động thiết thực hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam, 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chào mừng Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng tin tưởng các diễn viên, nghệ sĩ của các đoàn nghệ thuật quần chúng sẽ cống hiến cho hội diễn những chương trình, tiết mục nghệ thuật hấp dẫn, giàu sức truyền cảm, góp phần truyền tải được hình ảnh đẹp về người chiến sĩ, những cống hiến, gian khổ, hy sinh của lực lượng công an nhân dân trong hành trình 75 năm tiếp thu lời dạy của Bác.
Với sự chuẩn bị kỹ lưỡng, công phu và chuyên nghiệp, Hội diễn nghệ thuật quần chúng Công an Nhân dân lần thứ 11 năm 2020, khu vực 3 tại tỉnh Nam Định hứa hẹn sẽ có nhiều tiết mục đặc sắc, đem.
Đến cho khán giả những cảm xúc đặc biệt thông qua những tác phẩm nghệ thuật về đề tài công an nhân dân mà các chiến sĩ công an đã gửi gắm, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Trong hai ngày mùng 2 và ngày mùng 3 tháng 6 năm 2020, Đảng bộ Công an tỉnh Bắc Ninh đã tổ chức đại hội lần thứ 17, nhiệm kỳ.
Dự đại hội có đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.